Các lực lượng điều tra của công an tỉnh Quảng Ninh đã làm rõ và bắt giữ được thủ phạm vụ cướp xe máy táo tợn trong rừng keo.
Tại xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 8 tháng 4.
Thời điểm đó, một người dân phát hiện một người đàn ông nằm bất tỉnh trên đường.
Đoạn thôn Khe Sú 2, xã Thượng Yên Công.
Mặt có nhiều máu, thương tích ở tay và đầu nên đã báo cho cơ quan chức năng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp cùng Công an thành phố Uông Bí, Cẩm Phả.
Và các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh vào cuộc điều tra.
Đến chiều ngày 9 tháng 4, qua tin báo của một người dân.
Về việc có đối tượng lạ mặt muốn bán chiếc xe không có giấy tờ có biển số trùng khớp với chiếc xe máy bị cướp.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ án.
Là Cao Văn Tình, trú tại thôn Yên Dưỡng, xã Hồng Thái Đông, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đội cảnh sát hình sự cùng với lại cán bộ chiến sĩ trên toàn địa bàn công an thành phố.
Đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, rà soát đối tượng và rà soát vật chứng của vụ án.
Chiều khoảng 16 giờ chiều ngày hôm nay thì ngày 9 tháng 4 năm 2019.
Đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Quang Hanh.
Đã phát hiện đối tượng cùng với vật chứng vụ án.
Trên địa bàn phường Quang Hanh và đã tiến hành bắt giữ đối tượng về công an thành phố.
Nạn nhân trong vụ án là Nguyễn Trọng Đến, chú phường Quang Trung, thành phố Uông Bí.
Hành nghề lái xe ôm trên địa bàn thành phố Uông Bí.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Việt Đức.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận do thiếu tiền để mua ma túy.
Nên nảy sinh ý định tìm những người làm nghề xe ôm.
Rồi yêu cầu đưa đến khu vực vắng vẻ, sau đó đe dọa xin tiền.
Khi thấy nạn nhân có biểu hiện chống đối thì hành hung cướp tài sản.

qua vụ việc trên đối tượng khai nhận do thiếu tiền để mua ma túy
Qua vụ việc trên, cơ quan công an cảnh báo lái xe kinh doanh vận tải hành khách.
Đặc biệt là lái xe taxi và xe ôm cần cảnh giác trước những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Chỉ đường đến những nơi vắng vẻ để thực hiện các hành vi cướp tài sản.
Cũng với hành vi cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Năng Mạnh Phi, chú tại huyện Lâm Hà.
Và Lý Ngọc Long, chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào ngày 23 tháng 3, Phi và Long đi xe máy đến đoạn đường gần ngã ba công ty Hoa Hát Farm, xã Phúc Thọ.
Thì chặn xe của ba em học sinh trên đường đi học về.
Dùng dao và bình xịt hơi cay đe dọa các nạn nhân buộc phải đưa ba điện thoại di động.
Sau đó Phi và Long đem một chiếc điện thoại đi bán, còn hai chiếc để lại dùng.
Nhận được tin báo, công an huyện Lâm Hà đã bắt Phi đang trên đường lẩn trốn.
Còn Long đã bỏ trốn khỏi địa bàn.
Bước đầu Phi khai nhận trong thời gian từ giữa tháng 2 năm 2019 đến khi bị bắt.
Cả hai đã thực hiện 5 vụ cướp và 3 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Lâm Hà và huyện Đức Trọng.
Để kiếm tiền mua ma túy sử dụng.
Hiện công an huyện Lâm Hà đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ nhóm côn đồ dùng hung khí tấn công anh Lê Văn Trung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Định Liên, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Vào chiều ngày 5 tháng 4 vừa qua, Công an huyện Yên Định đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và truy bắt được 4 đối tượng gây án.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Vượng ở xã Định Liên, huyện Yên Định.
Phạm Văn Côn ở xã Thọ Tiến, huyện Triệu Sơn.
Lê Đức Vinh và Phạm Anh Quân đều ở xã Phúc Thịnh, huyện Ngọc Lạc.
Đây đều là những đối tượng hình sự cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Trong đó Nguyễn Văn Vượng là đối tượng cầm đầu, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Định xác định.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là do anh Trung không chấp thuận để Vượng có hợp đồng vận tải đất đá.
Và các công trình san lấp mặt bằng xây dựng của xã Định Liên.
Nên đối tượng đã chỉ đạo đàn em tấn công anh Trung để gian mặt.
Hiện công an huyện Yên Định đã tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng trên.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 34A 19294 và thu giữ một cây kiếm, hai con dao, một cây gậy ba khúc và đang mở rộng điều tra vụ án.
Đội đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 3 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vào chiều ngày hôm qua.
Đã phối hợp với công an phường 11 thành phố Vũng Tàu bắt quả tang ba đối tượng đang thực hiện hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, ba đối tượng bị bắt quả tang tại khách sạn Hà Sơn thuộc phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Gồm Trần Phương Lam trú tại tp hcm, Nguyễn Thế Tuyên quê ở Hậu Giang và Nguyễn Quý Đông quê ở Nghệ An.
Đoàn liên ngành đã thu giữ tăng vật tại hiện trường gồm 5 gói ni lông.
Có tổng trọng lượng là 320 gram ma túy dạng đá.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và bàn giao toàn bộ hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu điều tra theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến sòng bạc khủng quy tụ hàng trăm con bạc sát phạt do Nguyễn Mạnh Hùng, tức Hùng Sida cầm đầu.
Vào chiều ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đơn vị đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 94 đối tượng để điều tra mở rộng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Như ANTV đã đưa tin, từ cuối năm 2018 đến nay, Hùng cùng đồng bọn đã tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Phần lớn địa điểm đánh bạc được tổ chức trong các khu vườn điều thuộc huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Trung bình mỗi ngày sòng bạc thu hút khoảng 200 đối tượng, có ngày đến 300 đối tượng tham gia.
Với số tiền đặt cược từ 100.000 đồng đến 10 triệu đồng một ván.
Dạng sáng ngày 31 tháng 3, khi 200 con bạc đang sát phạt nhau thì lực lượng công an bất ngờ bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ là hơn 450 triệu đồng, hàng chục xe ô tô, 80 điện thoại di động và nhiều tài liệu.
Chứng cứ khác có liên quan.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang truy bắt một số đồng bọn của Hùng Sida đã tẩu thoát.
Đồng thời đề nghị các đối tượng còn lại sớm ra cơ quan công an đầu thú.
Nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Còn về vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Ngày hôm qua, 9 tháng 4, cơ quan công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã quyết định khởi tố vụ án vi phạm về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo điều 232 Bộ luật hình sự.
Trước đó, đoàn liên ngành điều tra vụ phá rừng ở vùng lõi di sản vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã tiến hành kiểm tra hiện trạng rừng thì phát hiện tại tiểu khu 649 và 651.
Thuộc xã Thượng Trạch có.
Hàng chục cây gỗ bị khai thác trái phép.
Với tổng khối lượng là hơn 100 mét khối.
Trong đó có 45 cây gỗ mun thuộc nhóm 2A.
Và 21 cây còn lại là gỗ táu, trâm, bài lai.
Mở rộng kiểm tra tại địa bàn dân cư xã Thượng Trạch.
Tiếp tục phát hiện và thu giữ tại nhà của ông Mai Văn Dinh.
Hai phách gỗ các loại với khối lượng 1,4 mét khối.
Trong đó có 0,9 mét khối gỗ mun nghi là tang vật của vụ phá rừng.
Đáng nói là điểm rừng bị lâm tặc khai thác.
Chỉ nằm cách đồn biên phòng Cồn Ràng.
Thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình khoảng 3 km.
Nhận tin báo về một vụ mất trộm tài sản.
Vào cuộc điều tra thì công an phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Không chỉ tìm ra kẻ đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Mà còn triệt phá thêm một tụ điểm ma túy phức tạp.
ẩn náu trong khu nhà trọ.
Thu giữ nhiều gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Dụng cụ để sử dụng ma túy.
Và đặc biệt là nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Vào sáng ngày 5 tháng 4.
Chị Nguyễn Thị Tuyết Lưu.
Ở tổ 11 phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Đến công an phường Tránh Lộ.
Trình báo sự việc.
Bị mất hai miếng vàng bốn số.
Hai chiếc nhẫn và một đôi bông tai.
Sau khi tiếp nhận nguồn tin.
Lãnh đạo công an phường đã triển khai nhanh.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Đến khoảng 17 giờ chiều cùng ngày.
Công an phường làm rõ thủ phạm.
Chính là Nông Thị Lệ Hằng.
Sinh năm 2000.
Trú tại tổ 20, phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Đối tượng là người đã từng thuê nhà trọ.
Của chị Lưu để ở.
Cách đây vài tháng trước.
Lực lượng công an đã thu lại một số vàng.
Tiền và tài sản khác cho chị Lưu.
Sau khi mà.
Gia đình tôi đã mất tài sản.
Thì tôi kịp thời lên công an phường Chánh Lộ.
Thì công an phường Danh Lộ lập tức.
Triển khai lực lượng để.
Xuống hiện trường.
Và thu thập chứng cứ.
Và làm nhanh công tác.
Triển khai công tác mà.
Điều tra tội phạm và bắt ngay.
Thì tôi không có gì hơn.
Chân thành cảm ơn lực lượng công an.
Đã nhanh chóng phối hợp.
Và triển khai bắt tội phạm.
Quá trình phá vụ trộm vàng.
Công an phường Tránh Lộ đã kịp thời.
Xóa tụ điểm ma túy.
Ngay trong ba phòng trọ của bà Lưu.
Cho đối tượng Lê Hoài Nhân.
Trú tại phường Trần Hưng Đạo thuê lại.
Tang vật thu giữ nhiều gói ma túy.
Tổng hợp dạng đá, dụng cụ sử dụng ma túy.
Đặc biệt đã thu giữ nhiều loại hung khí.
Nguy hiểm tại ba phòng trọ.
Do Nhân thuê để ở.
Có trang bị cả hệ thống camera quan sát.
Tuy nhiên, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an phường Tránh Lộ đã kịp thời.
Xóa tụ điểm ma túy phức tạp này.
Trong thời gian đến.
Thì công an phường sẽ tiếp tục.
Tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố.
Xây dựng kế hoạch tấn công trấn áp.
Tội phạm, phát động phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó để quần chúng nhân dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động.
Trong công tác tấn công trấn áp tội phạm.
Để giữ vững tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn phường trong thời gian đấy.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Lực lượng công an đã kịp thời phá án.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Giữ bình yên thôn xóm.
Đang di chuyển trên đường.
Bất ngờ thấy một chiếc xe máy không có người trông coi.
Và vẫn cắm chìa khóa ở ổ.
Đinh Thanh Tú, chú huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đã nhanh chóng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt giữ sau đó.
Và hiện đang bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Tạm giữ hình sự.
Theo thông tin ban đầu.
Vào sáng ngày 9 tháng 4, chị Lê Thị Huyền.
Chú tại huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe máy đi làm, khi đến cổng khu công nghiệp.
Chị dừng xe ở lề đường và vào mua đồ ăn sáng.
Cùng lúc đó Đinh Thanh Tú xuất hiện.
Thấy xe máy của chị Huyền.
Vẫn còn có chìa khóa ở trên xe.
Tú đã nhanh chóng leo lên xe nổ máy bỏ chạy.
Phát hiện xe bị kẻ gian lấy trộm.
Chị Huyền chi hô rồi cùng người dân đuổi theo tên trộm.
Sau khi bị truy đuổi qua nhiều tuyến phố.
Tú bị ép ngã nên đã để lại xe.
Và bỏ chạy, sau đó trèo lên cây.
Cố thủ hơn nửa tiếng đồng hồ.
Lực lượng công an thành phố Đồng Xoài đã có mặt.
Tại hiện trường và không chế đưa được Tú.
Về trụ sở công an. Tại đây thì đối tượng.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lúc thì đóng giả làm khách du lịch.
Để xem phòng thuê trọ, lúc lại trá hình.
Thành người môi giới đặt phòng trong mùa du lịch.
Với số lượng lớn, đó là những vỏ bọc.
Mà các đối tượng thường sử dụng để thâm nhập.
Vào địa điểm mà chúng định ra tay trộm cắp.
Mùa du lịch đang đến rất gần.
Tình trạng trộm cắp tại các khách sạn thì có.
Chiều hướng gia tăng. Phóng sự sau đây thực hiện.
Tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An sẽ là lời cảnh báo.
Để các địa phương cần chú ý nâng cao cảnh giác.
Đây là đối tượng Phạm Thị Phú, 42 tuổi.
Trú tại phường Nghi Xuân, thị xã Cửa Lò, Nghệ An.
Phú vừa bị công an thị xã Cửa Lò bắt giữ.
Khi lẻn vào phòng một khách sạn trên địa bàn.
Và trộm 140 triệu đồng.
Tuy là phụ nữ, nhưng Phạm Thị Phú.
Lại sở hữu một thành tích.
Có 102, 10 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Thuê trọ, lúc lại trá hình thành người môi giới đặt trước phòng trong mùa du lịch với số lượng lớn. Từ đó, các đối tượng biết trước cách bố trí.
Nhân viên của mình là thường xuyên tuyên truyền cho khách. Một là đi ra khỏi phòng, thứ hai là trước khi ngủ phải khóa cửa cẩn thận, thứ ba là các cái chủ.